Các chuyên gia y tế đang cảnh báo về một làn sóng lây nhiễm COVID-19 mới bởi nhánh phụ của Omicron.
Là BA2 dự kiến sẽ lan rộng trên cả nước. Hiện đang có lo ngại cho rằng số người nhập viện.
Chữa trị COVID-19 vốn đang tăng lên ở một số vùng của khu vực Đông Bắc và sẽ tiếp tục tăng.
Trong những tuần tới. Theo dữ liệu của Đại học Johns Hopkins, số ca nhiễm mới trung bình.
Mỗi ngày trong tuần qua đã tăng lên hơn 39.500 trường hợp, từ mức hơn 30.700 trường hợp.
2 tuần trước đây. Đáng lưu ý, con số được báo cáo thấp hơn nhiều so với thực tế.
Bởi nhiều người tự xét nghiệm ở nhà mà không báo cáo hoặc bỏ qua xét nghiệm.
Các chuyên gia cho biết BA2 sẽ dần dần lây lan trên khắp nước Mỹ, khu vực Đông Bắc.
Bị ảnh hưởng nặng nhất cho đến nay, với hơn 90% ca nhiễm mới do BA2 gây ra vào tuần trước.
So với 86% trên cả nước.
Tính đến ngày 14 tháng 4, tỷ lệ mắc Covid-19 mới tính theo đầu người cao nhất trong 14 ngày qua.
Là ở các bang Vermont, Rhode Island, Alaska, New York và Massachusetts.
Thủ đô Washington DC cũng đứng trong top 10 về tỷ lệ mắc mới.
Cũng theo dữ liệu của Đại học Johns Hopkins, một số bang chẳng hạn như Rhode Island.
Và New Hampshire cũng ghi nhận các trường hợp mắc mới trung bình hàng ngày tăng hơn 100.
Trong 2 tuần qua.
Với số ca nhiễm tăng chóng mặt gần 10.000 ca chỉ trong 2 tuần cho thấy.
Tình hình dịch bệnh ở Mỹ đang vô cùng căng thẳng.
Đáng chú ý hơn là mối nguy BA2 biến thể tàng hình là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này.
Đây là một trong những vấn đề đáng báo động không chỉ với làn sóng lây nhiễm Covid Mỹ.
Mà còn đối với cả thế giới khi biến thể BA2 chiếm tới 86%